Thao và Du lịch, lãnh đạo các bộ, ban, ngành trung ương, lãnh đạo thành phố Hà Nội và gia đình đồng chí Lê Văn Lương. Tại buổi lễ, các đại biểu dâng hương tưởng niệm bày tỏ lòng thành kính biết ơn tới công lao to lớn của đồng chí Lê Văn Lương.
Người cộng sản kiên trung, nhà lãnh đạo tài năng của Đảng và cách mạng Việt Nam, người con ưu tú của quê hương Hưng Yên.
Để tưởng nhớ công lao to lớn của đồng chí Lê Văn Lương đối với đất nước, dân tộc, Đảng và Nhà nước ta đã dành tình cảm, sự tri ân đặc biệt đối với đồng chí Lê Văn Lương.
Nhà tưởng niệm đồng chí Lê Văn Lương là công trình được Tỉnh ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân tỉnh cùng con cháu trong họ xây dựng từ năm 2000.
Nhà tưởng niệm nằm trên khu đất cao, thoáng đãng trong khuôn viên 720 m hai.
Công trình được dựng theo kiểu nhà truyền thống gồm ba gian với tường bao, kết cấu gỗ, lợp ngói mũ hải, nền lát gạch bát tràng.
Tại đây lưu giữ nhiều hình ảnh và hiện vật về thân thế, sự nghiệp của đồng chí Lê Văn Lương.
Năm 2011, tỉnh Hưng Yên đã quyết định nâng cấp khuôn viên nhà tưởng niệm khang trang, sạch đẹp hơn.
Ngày 24 tháng 3 năm 2022, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch đã ban hành quyết định xếp hạng di tích quốc gia, địa điểm lưu niệm đồng chí Lê Văn Lương.
Từ nhiều năm nay, nhà tưởng niệm đồng chí Lê Văn Lương đã trở thành địa chỉ đỏ, giáo dục lòng yêu nước, tấm gương đạo đức sáng ngời của cha anh cho các thế hệ sau học tập và noi theo.

Chí Lê Văn Lương, tên thật là.
Nguyễn Công Miều sinh ngày 28 tháng 3 năm 1912 trong một gia đình nhà nho và khoa bản ở một địa phương có truyền thống hiếu học và yêu nước là xã Nghĩa Trụ, huyện Văn Giang, tỉnh Hưng Yên.
Ông là một lãnh đạo tiền bối tiêu biểu và có nhiều đóng góp quan trọng đối với Đảng và cách mạng Việt Nam.
Cả cuộc đời luôn trung thành, tận tụy với Đảng, với Tổ quốc, hết lòng hết sức phục vụ cách mạng, phục vụ nhân dân.
Đồng chí từng giữ các chức vụ quan trọng như Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tổ chức Trung ương, Bí thư Thành ủy Hà Nội.
Cuộc đời và sự nghiệp của ông là tấm gương tiêu biểu cho các thế hệ hôm nay.
Ông Quản Ngọc Tuấn năm nay đã 85 tuổi.
Là người sinh ra và lớn lên ở đây, cũng từng là bí thư đảng ủy xã từ năm 1975 đến năm 1989.
Nên ông có nhiều dịp được gặp gỡ, tiếp xúc, làm việc với đồng chí Lê Văn Lương.
Với ông, những kỷ niệm về lãnh đạo tiền bối tiêu biểu của Đảng và cách mạng Việt Nam.
Luôn là những ký ức mà ông không bao giờ quên.
Tôi thì tiếp xúc với ông Lương rất nhiều lần.
Thì tôi thấy là cụ là cái lớp người cũ, sống rất là giản dị, cần kiệm.
Thế và lúc nào cũng là tập trung mà lo cho đời sống của dân.
Mỗi khi về đến quê thì cụ thường thường.
Hay hỏi về sản xuất nông nghiệp, hỏi về cái đời sống của dân no đói làm sao.
Thì cũng rất quan tâm đến cái đó.
Thì tôi thấy là cái ấy một cái tinh thần đối với một người cộng sản.
Mà quan tâm đời sống của dân như thế phải nói là rất là quý.
Thế và thường thường là cũng về thì cũng đi thăm các cơ sở sản xuất.
Đi thăm cánh đồng, thăm nhà trẻ, thăm trại chăn nuôi.
Rồi thăm trường học, thăm các lớp mẫu giáo.
Thì cụ cũng thấy là quê hương đổi mới thì cụ rất là phấn khởi.
Và cũng động viên anh em chúng tôi làm sao là phát huy để xây dựng một cái xã.
Là cái xã điển hình về mọi mặt.
Đặc biệt là các cái mặt phong trào những năm ấy là.
Cái trụ này là dẫn đầu toàn quốc nhiều mặt lắm.
Là nơi lưu giữ những tài liệu, hình ảnh, hiện vật tiêu biểu về thân thế.
Cuộc đời và sự nghiệp hoạt động cách mạng.
Cùng những đóng góp to lớn của đồng chí Lê Văn Lương với quê hương đất nước.
Gần 20 năm qua, nhà tưởng niệm đồng chí Lê Văn Lương ở đây đã trở thành địa chỉ văn hóa quen thuộc.
Đón các vị lãnh đạo, nhân dân và du khách thập phương về dâng hương tưởng nhớ và tìm hiểu về tấm gương người chiến sĩ Cộng sản Lê Văn Lương.
Trở thành địa chỉ đỏ, giáo dục lòng yêu nước, truyền thống cách mạng cho các thế hệ người Việt Nam.
Về các hiện vật của đồng chí được trưng bày ở khu nhà lưu niệm này.
Thì là được sự phối hợp giữa bảo tàng tỉnh Hưng Yên và gia đình cùng sưu tầm và cung cấp.
Để trưng bày ở khu nhà lưu niệm để giáo dục cho thế hệ trẻ.
Noi theo những cái truyền thống cách mạng của các tiền bối đã cống hiến, đã để lại cho thế hệ sau.
Giác ngộ cách mạng và tham gia Hội Việt Nam Cách mạng Thanh niên từ khi 15 tuổi.
2 năm sau.
Đồng chí Lê Văn Lương.
Tham gia Đông Dương Cộng sản Đảng.
Tổ chức tiền thân của Đảng Cộng sản Việt Nam.
Trải qua bao gian khổ.
Tù đầy cũng không khuất phục được ý chí của người cộng sản kiên trung.
Cuộc đời gần 70 năm cống hiến cho sự nghiệp cách mạng của Đảng và dân tộc của đồng chí Lê Văn Lương.
Trở thành niềm tự hào và là động lực cho các thế hệ trên quê hương ông hôm nay.
Tiếp tục phát huy truyền thống trong công cuộc bảo vệ và phát triển đất nước hiện nay.
Công tác ở địa phương là nơi sinh ra của đồng chí Lê Văn Lương.
Tôi cảm thấy là mình rất là tự hào khi được biết tới về cái lịch sử.
Về cái tinh thần dân tộc của đồng chí Lê Văn Lương.
Nhằm phát huy được những cái truyền thống quý báu của người con đất Hưng Yên.
Tôi cũng cùng với các đồng chí khác sẽ cố gắng cống hiến cho nhân dân.
Và bản thân mình cũng sẽ cố gắng nhiều hơn để hoàn thành cái nhiệm vụ mình được giao.
Là một nhà chính trị được rèn luyện và trưởng thành trong đấu tranh cách mạng.
Trong lao tù đế quốc.
Lòng yêu nước.
Thương dân là yếu tố quan trọng trong hành trang của đồng chí Lê Văn Lương.
Khi quyết định đi theo con đường cách mạng.
Trọn đời phấn đấu vì sự nghiệp cách mạng của Đảng.
Dù ở cương vị nào, đồng chí luôn nêu gương sáng về lòng tận tụy.
Trung thành với Đảng, với Tổ quốc, hết lòng phụng sự cách mạng, phục vụ nhân dân.
Là lãnh đạo tiền bối tiêu biểu của Đảng và cách mạng Việt Nam.
Tiếp theo xin mời quý vị cùng điểm lại một số hoạt động nổi bật của lãnh đạo Bộ Công an đã.

Tháng 3, đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng đoàn Quốc hội, Chủ tịch Quốc hội.
Và Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an.
Chủ trì buổi làm việc giữa Đảng đoàn Quốc hội với Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương.
Về kết quả công tác công an trong tham mưu phục vụ các hoạt động của Quốc hội.
Phát biểu tại buổi làm việc, Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an.
Luôn xác định công tác xây dựng pháp luật, hoàn thiện thể chế là một trong những nhiệm vụ trọng tâm.
Và thời gian qua luôn nhận được sự phối hợp chặt chẽ của các ủy ban, các cơ quan của Quốc hội.
Trước đó vào chiều ngày 22 tháng 3, trình bày tờ trình dự thảo nghị quyết của Quốc hội.
Thí điểm mô hình tổ chức hoạt động lao động hướng nghiệp dạy nghề cho phạm nhân ngoài trại giam.
Đại tướng Tô Lâm nhấn mạnh.
Chính sách nhất quán của Đảng, Nhà nước ta từ trước đến nay trong xử lý người phạm tội nói chung.
Trong công tác thi án phạt tù nói riêng là nhằm giáo dục, cảm hóa, giúp đỡ người phạm tội.
Trở thành người có ích cho xã hội.
Sáng ngày 24 tháng 3, Bộ Công an tổ chức hội nghị trực tuyến giao ban công tác quý 1 năm 2022.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an yêu cầu.
Công an các đơn vị địa phương chủ động triển khai thực hiện các kế hoạch của bộ.
Tập trung các mệnh lệnh công tác gắn trách nhiệm của thủ trưởng công an các đơn vị địa phương.
Vào triển khai các chỉ đạo của Bộ, thực hiện hiệu quả nhiệm vụ đảm bảo an ninh quốc gia.
Giữ gìn trật tự an toàn xã hội, trong đó tập trung đẩy nhanh tiến độ điều tra các vụ án.
Thuộc diện Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng tiêu cực theo dõi chỉ đạo.
Tăng cường đấu tranh với các loại tội phạm.
Chiều ngày 21 tháng 3 tại Hà Nội, chủ trì phiên họp tháng 3, Tổ công tác Chính phủ triển khai đề án 06.
Phát triển ứng dụng dữ liệu về dân cư, định danh và xác thực điện tử phục vụ chuyển đổi số quốc gia giai đoạn hai nghìn.
giai đoạn hai nghìn hai mươi hai hai nghìn hai mươi năm tầm nhìn đến năm hai nghìn ba mươi
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an, Tổ trưởng Tổ công tác.
Đề nghị các thành viên tổ công tác căn cứ theo chức năng, nhiệm vụ được giao.
Để khẩn trương thực hiện với tinh thần cao nhất, đảm bảo theo tiến độ chung.
Kịp thời tháo gỡ những khó khăn vướng mắc, thúc đẩy thực hiện đề án 06 CP của các đơn vị địa phương.
Chào mừng ngày Mark Knapper quay trở lại Việt Nam trên cương vị mới là đại sứ Hoa Kỳ tại Việt Nam.
Đại tướng Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an hy vọng trong thời gian tiếp theo.
Ngài đại sứ tiếp tục kế thừa phát huy các thành tựu của các đại sứ Hoa Kỳ tiền nhiệm đã gây dựng.
Đồng thời đề ra những sáng kiến, biện pháp nhằm tăng cường thúc đẩy hơn nữa quan hệ song phương Việt Nam Hoa Kỳ.
Đi vào chiều sâu, thiết thực, hiệu quả.
Chiều ngày 22 tháng 3, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Chủ trì buổi gặp mặt đoàn đại biểu Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
Tại buổi gặp mặt, Bộ trưởng Tô Lâm chúc mừng Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
Nhân dịp kỷ niệm 91 năm ngày thành lập đoàn.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị thời gian tới, Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
Cũng như các tổ chức cơ sở đoàn trong cả nước tiếp tục phối hợp với lực lượng công an nhân dân.
Trong việc phát huy vai trò sung kích sáng tạo tình nguyện của tuổi trẻ.
Thực hiện nhiệm vụ giữ vững an ninh quốc gia, đảm bảo trật tự an toàn xã hội.
Nhân dịp này, chiều ngày 24 tháng 3, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Đã dự buổi gặp mặt kỷ niệm và đối thoại giữa lãnh đạo Bộ Công an, Ban Bí thư Trung ương Đoàn.
Với cán bộ đoàn chủ chốt và đoàn viên thanh niên tiêu biểu lực lượng công an nhân dân.
Tối ngày 25 tháng 3, Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Cũng đã tham dự chương trình nghệ thuật Vì bình yên cuộc sống, phát biểu trao thưởng.
Và giao nhiệm vụ đối với 20 gương mặt trẻ công an tiêu biểu năm 2021.
Và 66 thanh niên công an xã có thành tích xuất sắc trong năm 2021.
Chiều ngày 25 tháng 3 tại Hà Nội, Bộ Công an tổ chức tọa đàm khoa học giá trị tác phẩm.
Một số vấn đề lý luận và thực tiễn về chủ nghĩa xã hội và con đường đi lên chủ nghĩa xã hội ở Việt Nam.
Của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Và ý nghĩa đối với sự nghiệp đảm bảo an ninh trật tự hiện nay.
Phát biểu đề dẫn khai mạc tọa đàm, Thượng tướng Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng.
Thứ trưởng Bộ Công an nhấn mạnh, bằng những lập luận chặt chẽ, logic sâu sắc.
Chắt lọc đúc kết từ thực tiễn phong phú khoa học trên quan điểm chủ nghĩa Mark Lenin.
Với tinh thần kiên định, vững vàng, bản lĩnh, trọng trách và tâm huyết của người đứng đầu Đảng.
Tổng Bí thư đã luận giải một cách thuyết phục, từng bước trả lời cho những câu hỏi thời đại về chủ nghĩa xã hội.
và con đường đi lên chủ nghĩa xã hội ở Việt Nam.
Tại tọa đàm, nhiều ý kiến tham luận đã làm rõ hơn, sâu sắc hơn, toàn diện hơn về giá trị tác phẩm.
Chiều ngày 25 tháng 3 tại Hà Nội, thừa ủy quyền của Chủ tịch nước, Trung tướng Lê Quốc Hùng.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã trao huân chương chiến công hạng nhì tặng Cục Hồ sơ nghiệp vụ.
Thứ trưởng Lê Quốc Hùng yêu cầu thời gian tới, đơn vị phát huy truyền thống 65 năm.
Tiếp tục đổi mới, tạo chuyển biến mạnh mẽ, nâng tầm về chất, lấy chất lượng hồ sơ nghiệp vụ là thước đo.
Tiêu chí đánh giá phẩm chất năng lực của cán bộ trinh sát, điều tra viên và lãnh đạo đơn vị.
Sau 10 năm triển khai thực hiện, mô hình 3 giảm 4 giữ của Công an tỉnh Hà Nam đã được triển khai sâu rộng.
Đem lại hiệu quả thiết thực, chuyển hóa 100% địa bàn trọng điểm phức tạp về an ninh trật tự.
Phát biểu tại hội nghị, Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Biểu dương và khẳng định những tập thể cá nhân tiêu biểu được biểu dương khen thưởng hôm nay.
Chính là những minh chứng sinh động nhất cho hiệu quả của mô hình ba giảm bốn giữ trong thời gian qua.
Công an tỉnh Trà Vinh cho biết vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam.
Bốn đối tượng ngụ cùng huyện Duyên Hải về hành vi gây rối trật tự công cộng và cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh.
Cũng thi hành lệnh khởi tố vụ án, khởi tố bị can, ra lệnh bắt tạm giam và khám xét nơi ở của Nguyễn Thái Hòa.
Sinh năm 1973, ngụ tại khóm 1, phường 2, thị xã Duyên Hải về hành vi sử dụng trái phép vũ khí quân dụng.
Theo kết quả điều tra, do mâu thuẫn trong việc vay mượn tiền nên chiều ngày 24 tháng 2, Phạm Thanh Tiền.
Sinh năm 1990, nhận được nhiều cuộc gọi của Nguyễn Thái Hòa, sinh năm 1973, hẹn nhau đến cầu Long Toàn.
Thuộc địa phận khóm Phước Trị, phường 1, thị xã Duyên Hải, tỉnh Trà Vinh để chém tay đôi với nhau.
Tiền đồng ý nên khoảng 20 giờ 20 phút cùng ngày, Tiền chuẩn bị hung khí và tập hợp được 11 người.
Trong đó có Thạch Huỳnh, Lý Văn Tâm, Thạch Dương đến địa điểm đã hẹn.
Một lúc sau thì nhóm của Hòa đến gồm 20 người đi bằng xe mô tô và cầm súng đi thẳng vào nhóm của Tì.
Nổ một phát súng rồi đi ra đường quốc lộ 53 và dùng súng khống chế nhóm đối tượng của Tiền.
Lúc này Trần Thanh Giang, sinh năm 1985, ngụ tỉnh Bạc Liêu, là bạn của Tiền, đi chung nhóm, tiếp cận Hòa nên bị Hòa chĩa súng vào đầu.
Giang gạt tay và dùng cục gạch đập vào đầu của Hòa, làm Hòa té ngã xuống đường.
Hai nhóm tiếp tục ẩu đả làm nhiều người bị thương.
Sau khi sự việc xảy ra, Nguyễn Thái Hòa bỏ trốn tại nhiều nơi, từ đất liền đến các huyện đảo trên địa bàn tỉnh Kiên Giang.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, ngày 26 tháng 3, lực lượng an ninh điều tra phối hợp cảnh sát hình sự và các lực lượng có liên quan.
Bắt giữ được Nguyễn Thái Hòa tại phường Vĩnh Lợi, thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang.
Qua quá trình khám xét nhà của Nguyễn Thái Hòa, lực lượng an ninh điều tra công an tỉnh thu giữ nhiều đồ vật tài liệu.
Trong đó có nhiều giấy tờ liên quan đến hoạt động cho vay mượn tiền.
Được biết, Hòa từng có tiền án về tội trộm cắp tài sản, trốn khỏi nơi giam giữ và giết người.
Liên quan đến vụ hỗn chiến ở Hóc Môn khiến hai người thương vong.
Hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra Công an thành phố Hồ Chí Minh cho biết đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và tạm giam 12 người để điều tra về hành vi giết người, cố ý gây thương tích và gây rối trật tự công cộng.
Trước đó vào hơn 0 giờ ngày 18 tháng 3, xuất phát từ mâu thuẫn trên mạng xã hội.
Hai nhóm thanh niên đi trên nhiều xe máy cầm theo hung khí xảy ra xô xát trên đường Trần Văn Mười, xã Xuân Thới Thượng, huyện Hóc Môn.
Vụ việc trên khiến một người bị thương và một người tử vong.
Bước đầu người tử vong được xác định là nam thanh niên 24 tuổi, trú huyện Hóc Môn.
Nhận tin báo, Công an huyện Hóc Môn phối hợp với Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Hồ Chí Minh và các đơn vị chức năng khám nghiệm hiện trường, trích xuất dữ liệu camera an ninh cũng như lấy lời khai của những người liên quan để phục vụ công tác điều tra.
Sáng nay, Phòng Cảnh sát truy nã truy tìm, Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an đã bắt giữ thành công đối tượng truy nã người nước ngoài đang cư trú tại Việt Nam.
Đi cùng ban chuyên án, phóng viên ANTV đã ghi lại toàn bộ quá trình bắt giữ đối tượng.
6 giờ sáng, tại Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an.
Một buổi họp ban chuyên án để triển khai kế hoạch bắt đối tượng.
Thực hiện kế hoạch phá án đã được trưởng ban chuyên án phê duyệt.
Đề nghị các đồng chí kiểm tra vũ khí, phương tiện hỗ trợ để phục vụ công tác phá án.
Quá trình phá án.
Phá án phải thực hiện đúng điều lệnh Công an nhân dân và đảm bảo an toàn cho người dân và đối tượng.
Xin mời đồng chí xuất kích.
Sau khi nhận thông tin về đối tượng thì bản thân tôi đã tiến hành xác minh tại rất nhiều nơi.
Nhiều tỉnh thành tại Việt Nam.
Để tôi dựng lên các mối quan hệ của đối tượng.
Cũng như cách thức đối tượng di chuyển lẩn trốn tại Việt Nam.
Sau nhiều ngày đêm chúng tôi xác minh và cùng phối hợp với các đơn vị liên quan.
Thì bản thân tôi sau khi xác định được thông tin đối tượng lẩn trốn ở tòa nhà.
Thì tôi là bí mật cùng với các đơn vị nghiệp vụ liên quan đã tiến hành rà soát và kiểm tra bí mật.
Đã phát hiện dừng được chân dung đối tượng.
Sau khi xác định chính xác là đối tượng.
Tổ công tác đã tiến hành mật phục và đón lõng đối tượng tại khu vực tòa nhà Green Bay.
Và bắt giữ đối tượng đảm bảo an toàn đúng pháp luật.
Còn đây là đối tượng Kim Chin Ki, sinh năm 1956, quốc tịch Hàn Quốc.
Đối tượng này đã bị Interpol phát lệnh truy nã tháng 3 năm 2021 về hành vi lừa đảo.
Trước khi sang Việt Nam.
Đối tượng từng là giám đốc của một công ty bên Hàn Quốc.
Tại thời điểm này, đối tượng và đồng phạm đã âm mưu lừa đảo rất nhiều nạn nhân bằng cách hứa hẹn về lợi tức đầu tư.
Nếu đầu tư một số tiền vào công ty này.
Các nhà đầu tư có thể nhận được 3% lợi nhuận hàng tháng.
Bằng cách này, đối tượng và đồng phạm đã lừa đảo 150 tỷ won.
Bằng gần 3.000 tỷ tiền Việt Nam.
Của gần 1.000 nạn nhân trong khoảng thời gian từ tháng 8 năm 2017 đến tháng 6 năm 2018.
Khi chúng tôi đã đấu tranh thành công cái chuyên án truy bắt đối tượng truy nã người nước ngoài.
Thì chúng tôi cũng nhận thức rằng đây là trước hết đây là một cái nhiệm vụ chính trị.
Được Đảng và Nhà nước giao, đặc biệt là của ngành công an, của Cục Cảnh sát hình sự giao.
Chúng tôi rất tự hào là khi phá được chuyên án và thành công.
Thì đã góp phần vào cái thành tích, cái chiến công.
Vào cái kỷ niệm 60 năm ngày thành lập lực lượng cảnh sát nhân dân.
Hiện Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an đang tiến hành các thủ tục.
Để bàn giao đối tượng này cho cảnh sát Hàn Quốc tại cảng hàng không quốc tế Nội Bài.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Đồng Nai ngăn chặn kịp thời một vụ tụ tập.
Có dấu hiệu đua xe trái phép gây mất an ninh trật tự trên địa bàn xã Hàng Gòn, thành phố Long Khánh.
Vào khoảng 2 giờ 10 phút ngày 27 tháng 3, khi đến km 04 quốc lộ 56 xã Hàng Gòn, thành phố Long Khánh.
Tổ tuần tra phát hiện có một nhóm đối tượng tụ tập có dấu hiệu đua xe trái phép.
Khi thấy lực lượng công an, các đối tượng đã bỏ chạy cùng với phương tiện.
Tổ công tác phát hiện một xe ô tô chở người và một xe máy không có biển số.
Đối tượng khai nhận chở xe từ huyện Vĩnh Cửu xuống quốc lộ 56 tham gia đua xe.
Tiến hành truy xét, tổ công tác phát hiện thêm một xe tải, trên xe chở 8 thanh niên.
Các đối tượng khai nhận chở hai xe mô tô từ tỉnh Bình Thuận vào quốc lộ 56 để tham gia đua xe.
Ngoài ra, tổ tuần tra còn phát hiện thêm nhiều đối tượng bỏ chạy vào nhà dân.
Qua kiểm tra, tổ tuần tra phát hiện thêm 14 chiếc xe mô tô không có biển số và giấy chứng nhận đăng ký xe.
Chiều ngày hôm nay, một cơn mưa đá và sau đó là mưa lớn kéo dài tại thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng.
Đã gây ngập úng cục bộ khiến nhiều hộ dân bị nước, bùn, đất và rác tràn vào nhà.
Đồng thời nhiều diện tích hoa màu bị ngập úng hư hỏng.
Ghi nhận tại hiện trường, cơn mưa kéo dài từ 13 h 30 phút cùng ngày.
Sau 15 phút mưa đá dày đặc thì bắt đầu mưa lớn trút xuống khu vực phường 458 thành phố Đà Lạt.
Cơn mưa lớn kéo dài đã khiến cho những khu vực trũng thấp, nhất là hai bên suối Cam Ly bị ngập cục bộ.
Nước suối Cam Ly từ thượng nguồn đổ về đột ngột, dâng cao tràn vào nhà dân, gây ngập, hư hại nhiều tài sản có giá trị cao.
Kèm theo mưa lớn, một số khu vực tại thành phố Đà Lạt đã xuất hiện gió mạnh, lốc xoáy gây hư hại nhà kính, nhà lưới.
Và hoa màu của bà con nông dân. Thiệt hại đang được cơ quan chức năng thống kê và khắc phục hậu quả.
Trong khi đó tại Đồng Nai, mưa rông và lốc xoáy diễn ra vào khoảng 15 giờ 30 phút đã khiến nhiều ngôi nhà trên địa bàn thị trấn Định Quán, huyện Định Quán bị tốc mái, sập tường.
Tại hiện trường, nhiều mái nhà rộng hàng chục mét vuông bị lốc giật khỏi tường, hất văng ra đường giao thông. Nhiều cây cối lâu năm bị quật ngã.
Mưa lớn kèm theo lốc xoáy cũng đã làm gãy nhiều cây xanh va vào trụ điện trung thế.
Làm mất điện trên diện rộng.
Hiện lực lượng công an, quân đội của huyện và thị trấn Định Quán đang nỗ lực khắc phục hậu quả lốc xoáy, thống kê thiệt hại, hỗ trợ người dân sớm ổn định cuộc sống.
Thông tin cập nhật về diễn biến dịch bệnh COVID-19 trong nước.
Ngày hôm nay, cả nước ghi nhận số ca mắc mới COVID-19 giảm mạnh, còn 91.
Trong ngày số ca khỏi nhiều gấp đôi so với số ca mắc là
đơn tổng số ca được điều trị
Nâng tổng số ca được điều trị khỏi lên hơn 5,3 triệu ca.
Tổng số liều vaccine đã được tiêm là hơn 205 triệu liều.
Trong đó, số liều tiêm cho người từ 18 tuổi trở lên là gần 188 triệu liều.
Mũi 1 là hơn 71 triệu liều.
Mũi 2 gần 68 triệu liều.
Mũi ba là hơn 1,5 triệu liều.
Trong ngày, thành phố Hà Nội ghi nhận thêm 9.600 ca bệnh, giảm 23 ca so với ngày hôm qua.
Và đây cũng là ngày mà có số ca thấp nhất tính từ ngày 25 tháng 2 tới nay.